Thưa quý vị, mới đây, Thường vụ Quốc hội đã yêu cầu Chính phủ rà soát, kiến nghị sửa đổi luật đấu giá tài sản, các văn bản liên quan, trong đó có đấu giá quyền sử dụng đất.
Điều này thì xuất phát từ bối cảnh là trong thời gian qua nhiều bất cập trong hoạt động đấu giá đất như là giá đấu giá các lô đất có giá trị cao bất thường.
Sau đó bỏ cọc, mang lại những hệ lụy tiêu cực cho thị trường bất động sản, làm nhiễu loạn thị trường, gây sốt đất ảo, thậm chí là trục lợi từ việc đấu giá đất.
Việc ban hành các chế tài chính sách nhằm ngăn chặn những sai phạm trong hoạt động đấu giá đất là cần thiết vào thời điểm này.
Trước đó ngày 16 tháng 3, Quốc hội tiến hành phần chất vấn và trả lời chất vấn về nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà thừa nhận, việc đấu giá đất không chỉ thổi giá mà còn có tình trạng dìm giá.
Quân xanh, quân đỏ, ảnh hưởng nghiêm trọng, làm biến động thị trường bất động sản, thất thoát tài sản, ảnh hưởng toàn bộ đến nền kinh tế.
Lụy đặc biệt tới cả ngành ngân hàng. Và nếu nói sâu hơn nữa thì việc thổi giá lên đằng sau đấy còn rất nhiều cái hệ lụy, đặc biệt là các cái ngân hàng khi những cái giá đấy là giá ảo, giá không thực.
Nhưng mà có thể thế chấp và rút tiền ngân hàng là thực, nó sẽ làm đến an ninh tiền tệ và rất nhiều các vấn đề khác.
Việc đấu giá thành công các lô đất với giá cao nhiều lần so với thị trường, sau đó là bỏ cọc đang diễn ra khá phổ biến.
Thực trạng trên chắc chắn sẽ mang lại những hệ lụy tiêu cực tới thị trường bất động sản.
gây khó khăn cho công tác
Cho công tác giải phóng mặt bằng, thu hồi đất tại các địa phương và có dấu hiệu trục lợi.
Khi mà các cái nhà đầu tư tham gia vào đấu thầu thì chúng ta cần có cái quá trình thẩm định cái năng lực tài chính của nhà đầu tư.
Thưa quý vị, việc đấu giá đất đang được điều chỉnh bởi luật đấu giá, luật đất đai, các quy định về thuế, tài chính.
Tuy nhiên, thực hiện phương thức đấu giá đất còn nhiều bất cập.
Chính vì vậy.
Những giải pháp kiểm soát trục lợi từ đấu giá đất đang đặt ra nhiều vấn đề, đòi hỏi những cơ chế chính sách cần phải có những sửa đổi bổ sung phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Và trong vấn đề và chính sách ngay hôm nay, biên tập viên Mai Anh đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường để cùng phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, trong thời gian qua chúng ta có thể nhìn thấy là rất nhiều vụ việc liên quan đến đấu giá đất đã tạo dư luận không tốt.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về thực trạng này và điều đó cho thấy chúng ta những cái bất cập gì liên quan đến hoạt động đấu giá đất hiện nay ạ?
Trước hết thì chúng ta phải thấy rằng cái chủ trương đưa vào quy định của luật đất đai là đối với đất đai khi mà đưa từ đất đã thu hồi ra thị trường thì phải đấu giá đất.
Nói chung là như vậy, trừ một số trường hợp đặc biệt, ví dụ.
Có liên quan đến vấn đề ưu đãi trong dự án rồi một vài trường hợp thôi.
Thì trước hết thì phải thấy là như thế.
Thì có nghĩa là chúng ta cũng đi theo đúng cái nhịp của quốc tế.
Thế nhưng ở ta thì hiện nay là cũng có những nhiều bất cập.
Cái thứ nhất chúng ta có thể nhìn thấy là đa số trường hợp là chúng ta rơi vào là đấu giá là hình thức.
Còn cái giá cũng là ấn định nhau.
Và ở các nước thì cái đó cũng xảy ra.
Thế nhưng mà vừa rồi ở Thủ Thiêm thì chúng ta thấy có trường hợp tức là đấu giá thì lại giả vờ như đua nhau rồi đưa lên một cái giá trị.
Thậm chí gấp 2 lần, gấp 4 lần thị trường.
Ví dụ như hai cái bên mà bỏ cọc đấy là một bên là được giá xấp xỉ 1 tỷ một mét vuông.
Một bên xấp xỉ 2 tỷ, hơn 2 tỷ một mét vuông.
Thì là đã.
Đã bỏ cọc hết rồi.
Còn hai lô nữa chúng là 500 triệu một mét vuông thì hiện nay vẫn giữ nguyên.
Thì tôi cho rằng cái mức giá 500 triệu chắc là phù hợp.
Thế thì ở đây là chúng ta thấy rằng có cái gì là bất thường.
Tức là cái việc đấu giá thì lại cố gắng xu hướng đi vượt cao quá thị trường.
Thì nó không phải bắt đầu từ đấu giá.
Nó bắt đầu từ cái hệ thống quản lý.
Bắt đầu từ cái cấu trúc thị trường.
Và nó làm cho cái việc đấu giá.
Nó đi ngược với cái xu thế là mong muốn chạy để sao cho giá nó giảm xuống.
Như người phân tích thì rõ ràng chúng ta thấy còn rất nhiều những vấn đề bất cập xung quanh cái câu chuyện mà liên quan đến hoạt động đấu giá đất hiện nay.
Chúng ta quay trở lại một chút câu chuyện Thủ Thiêm.
Chúng ta khi mà xuất hiện hai doanh nghiệp, hai đơn vị tuyên bố là bỏ cọc tại khu đất này thì còn hai doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì đến thời điểm này thì là họ vẫn chưa chuyển tiền đặt cọc.
Mà theo nghịch lý ra thì họ đã phải chuyển tiền từ đầu tháng 2 rồi.
Vậy thì theo ông, cái việc mà chậm trễ trong việc mà đóng cọc như vậy thì đang cho thấy những cái vấn đề gì?
Thì đã chứng tỏ là cái này là không thực hiện đúng pháp luật.
Quy định số lượng ngày là có rồi.
Tất cả các thứ là quy định đầy đủ ở trong luật đấu giá rồi.
Thế mà áp dụng vào trường hợp này người ta cứ chưa làm.
Thì đấy chính là cái mà tôi cho rằng cái thái độ chung và tạo thành một cái gần như một cái luồng.
Liên quan đến hoạt động đấu giá đất này thì theo ông chúng ta cần phải sửa đổi bổ sung những cái quy định như thế nào ạ?
Cái thứ nhất, chúng ta phải thấy rằng.
Luật đấu giá là luật hình thức.
Tức là quy định về trình tự thủ tục.
Nó không quy định về nội dung.
Đấu giá của giao dịch bảo đảm thì làm sao?
Rồi đấu giá của các cái của ngon vật lạ thì làm sao?
Nó không có.
Thế chính vì vậy mà nó đã là hình thức.
Thì không có một cái hình thức nào mà bao trọn tất cả các nội dung.
Cần làm đối với từng nội dung cụ thể.
Cũng như đối với tất cả các cái loại mà có quy định về nội dung.
Thế thì ở đây chúng ta thôi những cái đấu giá khác ta không bàn.
Người ta bàn tới đấu giá đất.
Thì sự thực mà nói nó có những cái đặc điểm riêng mà nó thuộc về nội dung.
Mới đây thì là tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thì Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà thì có đưa ra một phương án đó là.
Việc mà thay vì là phải trả trong vòng 90 ngày như trước đây.
Thì đề xuất là người mà trúng thầu là phải trả trong vòng 10 ngày.
Cùng với đó là cái việc mà tiền đặt cọc thì.
thì sẽ phải trả trong vòng mười ngày
So với lại là 5% hay là 10% như bây giờ.
Vậy thì ông nghĩ sao về những phương án đề xuất của Bộ Tài nguyên và Môi trường ạ?
Tôi cho rằng là nên đại để thì cũng có thể dựa vào đấy để nghiên cứu nó chi tiết hơn.
Ví dụ như tôi nói là cái tiền đặt trước là để một phần chi phí cho cái cuộc đấu giá này.
Một phần là để tăng cái trách nhiệm của anh tham gia đấu giá.
Cái phần trách nhiệm thì có thể hết cuộc đấu giá anh không trúng thì anh được trả lại.
Những cái phần phục.
Vụ cho chi phí của cuộc đấu giá thì anh phải mất.
Bởi vì anh đã tham gia thì anh phải đóng góp vào cái việc chi phí cho cái tổ chức đấu giá.
Thế nhưng mà nó khác với lại một cái khoản tiền thứ hai mà ta nhập hai cái khoản tiền này với nhau.
Nó cũng chẳng giá đặt trước, chẳng giá đặt cọc.
Cái khoản thứ hai là khi anh được xướng tên trúng đấu giá rồi thì anh phải nộp ngay lập tức bao nhiêu.
Thì tôi cho rằng cái ngay lập tức đó, nếu mà với đất đai mà của các dự án đầu tư.
Thì nó phải là khoảng độ 30% là ít nhất.
Rồi cái thời hạn tiếp theo để trả cái phần còn lại thì có thể tôi cho rằng là có thể trong vòng 15 ngày.
Nhưng cái điều quan trọng thì nó không phải là cái chuyện tiền, mà đấu giá đất nó có đặc điểm ở cái gì nữa.
Nó phải liên quan đến một cái dự án đầu tư.
Anh phải chuẩn bị cái dự án đầu tư như thế nào.
Chứ cũng không phải là anh đem tiền ra không là đủ.
Mà anh phải có cái dự án đầu tư.
Anh phải chứng minh được hiệu quả đầu tư.
Chứ không phải anh đấu giá xong anh om cái đất này.
Anh đầu cơ anh để đấy mà xong.
Vâng, rõ ràng thì chúng ta thấy là việc mà chúng ta xem xét liên quan đến hoạt động đấu giá đất.
Thì nếu như mà không đảm bảo sự công bằng và minh bạch thì rõ ràng nó dẫn đến rất là nhiều hệ lụy.
Như chúng ta có thể thấy đó là đầu cơ rồi trục lợi.
Vậy thì theo ông, từ những cái nghiên cứu cũng như là những cái quan sát thực tế của mình.
Theo ông thì cái việc mà chúng ta sửa đổi những quy định liên quan đến hoạt động đấu giá đất hiện nay.
Thì cần phải tập trung vào những nội dung như thế nào ạ?
Một trong những cái ở Việt Nam cũng coi như là tôi cho rằng cũng là mong muốn của nhà nước.
Nhưng mà hiện nay trên thực tế chúng ta đạt chưa được bao nhiêu.
Chính là công khai minh bạch.
Trong đấu giá đất thì cái tính công khai minh bạch của nó là rất quan trọng.
Ngoài cái chuyện phiên đấu giá có thể là trực tiếp mọi người đến.
Nhưng mà cũng được truyền hình ở trên mạng.
Thì ta thì sự thực mà.
Nói là có cái chủ trương về công khai minh bạch từ khá lâu rồi.
Chúng ta cũng gọi là đưa ra rất nhiều cơ chế.
Thế nhưng mà cho đến nay thì trên thực tế tôi thấy nó chưa được bao nhiêu cả.
Đặc biệt là về đất đai và bất động sản.
Mà đấy chính là cái mà nó làm cho cái tình trạng đầu cơ về đất đai bất động sản.
Nó lên rất cao, giá sốt, giá ảo.
Những cái điều mà ông vừa phân tích đó là hệ lụy thì theo ông.
Nếu mà chúng ta sửa đổi những quy định liên quan đến hoạt động đấu giá đất này.
Thì điểm mấu chốt là gì ạ?
Quá trình công khai minh bạch, đấy là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là cái định giá để xác định giá khởi điểm.
Nó phải thực sự phù hợp thị trường.
Và thủ tục hành chính trong lĩnh vực này phải rất nhanh.
Vâng, rõ ràng là chúng ta cần phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau là.
Tình trạng liên quan đến hoạt động đấu giá đất vẫn còn rất nhiều hệ lụy.
Và rõ ràng là việc mà chúng ta sửa đổi những quy định trong thời điểm này là cần thiết và cấp thiết.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã đến với vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Vâng.
dạ xin cảm ơn